Ngày 23 tháng 7, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức họp mặt 320 người có công tiêu biểu.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã đến dự và tặng quà người có công tiêu biểu tỉnh Sóc Trăng.
Mười chín, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và Hội đồng Hương Sóc Trăng tại tp hcm.
Đã vận động các doanh nghiệp đóng góp ủng hộ vào quỹ đền ơn đáp nghĩa của tỉnh.
Với số tiền gần 15 tỷ đồng để xây dựng và sửa chữa 442 căn nhà tình nghĩa.
Góp phần giúp tỉnh nhà hoàn thành dứt điểm công tác hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng trên địa bàn.
Dịp này, Chủ tịch nước đã phong tặng cho hai bà mẹ danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 15 gia đình.